Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba cho biết hội nghị thượng đỉnh Ukraine-EU dự kiến là sẽ được tổ chức tại Kiev, Ukraine vào ngày 3 tháng 2 tới.
Và theo kế hoạch, chương trình nghị sự của hội nghị sẽ tập trung vào tiến trình đàm phán gia nhập EU của nước này sau khi Kiev thực hiện các khuyến nghị của Ủy ban châu Âu.
Theo Ngoại trưởng Kuleba, Ukraine đang chuẩn bị trình bày kết quả thực hiện toàn bộ 7 khuyến nghị của Ủy ban châu EC và mong muốn khối này đánh giá tích cực những nỗ lực của Ukraine.
Ngoại trưởng Kuleba cho hay Ukraine tin tưởng vào tiến bộ đáng kể trong quá trình tiếp cận thị trường nội khối của EU và hợp tác năng lượng.
Bên cạnh đó, tình hình an ninh, công tác triển khai công thức hòa bình của Tổng thống Ukraine Zelensky và vấn đề tái thiết sau chiến tranh cũng sẽ được xem xét.
Cũng theo Ngoại trưởng Ukraine, tại sự kiện này, các bên dự kiến sẽ ký kết một số văn kiện và ra tuyên bố chung sau hội nghị.